Trong khi đó, chính quyền Canada đã bổ sung thêm 4 công ty và 22 cá nhân vào danh sách trừng phạt của họ đối với Liên bang Nga.
Điều này đã được thông báo trên trang của chính phủ Canada.
Đặc biệt trong danh sách trừng phạt đã bổ sung nhà vô địch Olympic Alina Kabaeva.
Ngân hàng Nông nghiệp Nga và Ngân hàng Đầu tư Thương mại.
Rơi vào danh sách trừng phạt đồng nghĩa với việc đóng băng tài sản có thể có ở Canada và lệnh cấm nhập cảnh vào quốc gia này.
Trước đó, trong một tuyên bố của Bộ Ngoại giao Canada có lưu ý rằng kể từ ngày 24 tháng 2 năm nay.
Liên quan đến tình hình ở Ukraine, Ottawa đã bổ sung hơn 1.000 cá nhân và pháp nhân của Liên bang Nga, Belarus và Ukraine vào các danh sách trừng phạt.
Như người đứng đầu Bộ Ngoại giao Canada đã nhiều lần nhấn mạnh.
Nước này có ý định tiếp tục chính sách trừng phạt đối với Moscow do tình hình Ukraine.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Mỹ và các đồng minh đáp trả bằng cách áp đặt các biện pháp trừng phạt quy mô lớn chống Nga.
Và tăng cường cung cấp vũ khí cho Kiev.